Tối ngày 29 tháng 12, tại khu công nghiệp Yên Phong 1, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Đã diễn ra chương trình Tết Sum Vầy với chủ đề Tết Sum Vầy Mừng Xuân Ơn Đảng.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dự và trao quà cho công nhân lao động.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Đình Khang, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Và các đồng chí lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh.
Tại chương trình, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã thông tin tới đông đảo người dân.
Và công nhân lao động tỉnh Bắc Ninh về thành tựu kinh tế, xã hội của đất nước.
Phó Thủ tướng khẳng định có được những thành tựu trên, bên cạnh nỗ lực của các cấp.
Các ngành là sự đóng góp to lớn của công nhân lao động.
Phó Thủ tướng mong muốn trong thời gian tới, chính quyền, các đơn vị, doanh nghiệp.
Cần quan tâm chăm lo quyền lợi của người lao động để mọi nhà, mọi người đều có Tết.
Cũng tại chương trình, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng các đại biểu lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh đã trao 2.000 xuất quà và 7.000 vé tàu xe tặng công nhân có hoàn cảnh khó khăn để về quê ăn Tết.
Trước đó, chiều cùng ngày, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng đã dự chương trình trao tặng quà Tết cho người nghèo.
Nạn nhân chịu ảnh hưởng chất độc da cam do Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
phối hợp với Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và tỉnh Bắc Ninh tổ chức.